Chiều qua tại Hà Nội, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới tham quan triển lãm quốc tế về quốc phòng và an ninh năm 2019, lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam.
Tại triển lãm, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã tới tham quan các gian trưng bày của hơn 200 thương hiệu hàng đầu thế giới trong lĩnh vực quốc phòng an ninh đến từ Liên bang Nga, Hoa Kỳ, Ukraine, Pháp, Ấn Độ.
Tại đây, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã được nghe các chuyên gia giới thiệu về các loại vũ khí mới, hệ thống giám sát phòng vệ, hệ thống thông tin chiến thuật và bí mật, đạn, phương tiện bọc thép, hệ thống radar, quân y, quân phục, phương tiện và công nghệ liên quan đến quốc phòng, cảnh sát và lực lượng vũ trang chống khủng bố nói chung. Tới thăm gian trưng bày của Cục Công nghiệp.
tại đây thứ trưởng bùi văn nam đã được nghe các chuyên gia giới thiệu về các loại vũ khí mới hệ thống giám sát phòng vệ hệ thống thông tin chiến thuật và bí mật đạn phương tiện bọc thép hệ thống thông tin chiến thuật và bí mật đạn phương tiện bọc thép hệ thống thông tin chiến thuật và bí mật đạn phương tiện bọc thép hệ thống thông tin chiến thuật và bí mật